Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha vào ngày 25 tháng 6, cảnh sát đảo Malacca của Tây Ban Nha thông báo đã bắt giữ hai công dân Việt Nam với cáo buộc xâm hại tình dục.
Đối với trẻ vị thành niên 17 tuổi và xâm phạm quyền riêng tư.
Hiện hai công dân đã được tại ngoại và trong quá trình chờ cơ quan chức năng của Tây Ban Nha xử lý.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán đã triển khai bước đầu các biện pháp bảo hộ công dân.
Làm việc với cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin.
Đề nghị phía Tây Ban Nha đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Cũng như kịp thời cung cấp thông tin về diễn biến tình hình, xử lý cho đại sứ quán.
Chiều ngày 1 tháng 7 tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Công an thành phố Hà Nội thông tin tiến độ điều tra một số cán bộ của CDC Hà Nội liên quan đến vụ Việt Á.
Đại diện Công an thành phố Hà Nội cho biết ông Trương Quang Việt, giám đốc CDC Hà Nội và bà Lê Thị Bích Tuyến.
Trưởng phòng tài chính kế toán đã nhận 1,1 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Hai bị can trên đã giúp công ty Việt Á trúng thầu.
Dự án cung cấp kit test gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Liên quan đến công ty Việt Á, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 3 vụ án.
Gồm một vụ liên quan đến CDC Hà Nội, một vụ liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Và một vụ liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Sau thời gian mua ma túy để sử dụng ở bãi vàng, Phan Thắng, 32 tuổi.
Trú tại huyện Tiên Phước của tỉnh Quảng Nam đã nhận thêm vận chuyển ma túy để tăng thu nhập.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Thắng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Thắng vốn là phu vàng ở các bãi vàng thuộc khu vực miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Trong thời gian mua ma túy để sử dụng ở Bãi Vàng, Thắng quen một người tên Hùng không rõ lai lịch.
Vào trưa ngày 17 tháng 9 năm 2021, Hùng gọi điện nhờ Thắng đi nhận và vận chuyển ma túy cho Hùng.
Với tiền công là 2 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng tại thành phố Đà Nẵng đang vận chuyển đến đường Hồ Xuân Hương.
Thì đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ với tăng vật là một gói ma túy đá nặng gần 100 gram.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phan Thắng 19 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ vận chuyển.
Trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lý Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh.
Xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Sồng A Chư, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, có nốt ruồi cách 1 cm trước lông mày phải.
Còn về tội mua bán người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng L A Vảng, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.